Trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn, nhiều vụ án đau lòng đã xảy ra liên quan đến súng tự chế.
Những năm qua, dù cơ quan chức năng đã tăng cường tuyên truyền quản lý.
Nhưng việc sử dụng súng săn, súng tự chế trong cộng đồng vẫn còn tiếp diễn.
Tiềm ẩn nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Cho đến hôm nay, người dân thôn Cao Thanh, xã Nông Hạ, huyện Chợ Mới vẫn chưa hết bàng hoàng.
Vì vụ việc sử dụng súng săn tự chế bắn hai người thương vong xảy ra mới đây.
Trước đó, vào ngày 21 tháng 2, trong lúc chơi bài xảy ra mâu thuẫn.
Hà Duy Tuyết sinh năm 1960 ở địa phương này đã dùng súng săn tự chế bắn chết chính em rể mình.
và làm bị thương một người. Vụ việc không phải xảy ra lần đầu tại tỉnh Bắc Kạn.
Bởi trước đó đã có rất nhiều vụ án mạng xuất phát từ việc dùng súng tự chế.
Xã Tân Sơn, huyện Chợ Mới nhiều năm nay là điểm nóng về sử dụng súng săn.
Hầu như nhà nào trong xã cũng có súng. Các hộ dân mua súng về chủ yếu để đi săn thú rừng.
Rất ít hộ tự giác giao nộp cho công an xã. Chính vì vậy.
Việc quản lý sử dụng súng trên địa bàn rất khó khăn.
Trong thời gian qua, đối với xã Tân Sơn thì một xã vùng núi, người dân chủ yếu là người dân tộc Dao. Phần lớn thì từ ngày xưa các cụ để lại thì súng săn đối với người Dao là một cái vật thì linh thiêng đối với gia đình. Trước đây thì đối với địa bàn xã Tân Sơn thì đã từng xảy ra là người dân là dùng súng săn là bắn nhau và một người đã tử vong về cái vụ việc như trên. Thống kê từ năm 2011 đến năm 2018 cho thấy trên toàn tỉnh Bắc Kạn đã xảy ra khoảng 14 vụ việc.
Thương tâm do sử dụng súng tự chế, trong đó có 3 vụ dùng súng săn giết người làm 3 người chết.
Bốn vụ sử dụng súng săn bị cướp cò làm chết hai người, 5 vụ sử dụng súng săn bắn nhầm người khác làm chết.
Hai người, ba người bị thương nặng. Con số trên rất đáng báo động bởi tình trạng sử dụng súng săn tự chế.
Tràn lan, thiếu kiểm soát như hiện nay.
Là hiện nay là trong dân vẫn còn có nhiều gia đình, nhiều.
hiện nay trong dân vẫn còn có nhiều gia đình nhiều người vẫn tàng trữ những vũ khí công cụ hỗ trợ trái phép
Các cuộc vận động tuyên truyền nhưng mà cũng chưa tự giác giao nộp. Vì thế nên là gây cái tình hình cái sử dụng cái vũ khí công cụ hỗ trợ.
Và đặc biệt là vũ khí thô sơ, súng tự chế ở trong dân vẫn còn. Thì hiện nay thì để.

Dân nộp lại và tuần tra để xử lý thì trước mắt là vẫn phải tiếp tục cái tuyên truyền vận động để ý thức về.
của việc sử dụng súng nó có nguy hại đến trước hết là bản thân và những người ở xung quanh
Dù đã rất nỗ lực ngăn chặn hiểm họa từ súng tự chế, nhưng đến nay tại một số thôn bản gần rừng vẫn còn hiện tượng người dân tàng trữ.
Sử dụng súng tự chế để đi săn thú. Điều này một phần xuất phát từ ý thức, nhưng một phần cũng do thói quen của người dân.
Vốn trước đây sử dụng súng để đi săn tràn lan.
Một khi các loại súng tự chế vẫn còn tồn tại trong cộng đồng dân cư thì hiểm họa vẫn rình rập từng ngày.
Sau những cuộc cãi vã hay mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống, khẩu súng săn hoàn toàn có thể trở thành hung khí cướp đi mạng sống con người.